Thông tin nhóm phóng viên chúng tôi vừa gửi về, Công an huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang đã bắt được hung thủ trong vụ án giết người.
Xảy ra vào đêm ngày hôm qua tại tổ dân phố Cầu Thượng, thị trấn Nhã Nam.
Căn cứ tài liệu điều tra xác định Phạm Thị Hà sinh năm 1984, chú tổ dân phố Cầu Thượng, thị trấn Nhã Nam là đối tượng gây án.
Sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Trước đó vào đêm ngày 11 tháng 4, cơ quan công an nhận được thông tin về vụ án mạng xảy ra.
Ở gần một xốp quần áo trên địa bàn tổ dân phố Cầu Thượng, thị trấn Nhã Nam.
Nạn nhân là nữ chủ shop quần áo bị một đối tượng dùng hung khí sát hại.